Để chủ động phòng chống dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn quân khu 4.
Phòng Quân Nhu Cục Hậu cần Quân khu đã chỉ đạo các đơn vị triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều biện pháp phòng chống.
Đây là khu chăn nuôi lợn, gà, vịt, chim bồ câu, trong đó đàn lợn thịt gần 500 con.
Phục vụ 100% nhu cầu thực phẩm sạch cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Hiện công tác phòng chống dịch cho đàn lợn luôn được Lữ đoàn Thông tin 80 quân khu 4 duy trì thường xuyên.
Nhất là giai đoạn dịch tả lợn châu Phi đang có nguy cơ lây lan diện rộng như hiện nay.
Thường xuyên là vệ sinh chuồng trại là sạch sẽ, tổ chức là tiêu độc khử trùng, phát quang xung quanh chuồng trại.
Rồi rắc vôi bột, rồi là thức ăn của lợn thì thường xuyên là phải nấu chín đảm bảo cho lợn để tránh các cái dịch bệnh là xảy ra.
Do điều kiện địa hình thời tiết trên địa bàn.
Quân khu 4 khó khăn, địa bàn rộng, các đơn vị đóng quân phân tán nên nguy cơ lây lan dịch bệnh trên đàn gia súc của các đơn vị có thể xảy ra.
Để bảo vệ đàn lợn không mắc các loại dịch bệnh, quân khu 4 đã chỉ đạo triển khai các đơn vị phòng dịch với nhiều biện pháp quyết liệt.
Như làm tốt công tác vệ sinh, tiêm phòng cho đàn lợn theo định kỳ, chú trọng khai thác nguồn, rửa sạch nấu chín thức ăn cho.
Lợn. Tôi chỉ đạo các đơn vị là tổ chức tốt cái việc chăn nuôi khép kín để bảo đảm cái con giống, hạn chế tối đa cái việc mua con giống ở ngoài vào trong đơn vị, làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục để không gây cái tâm lý hoang mang cho bộ đội và vẫn yên tâm sử dụng các cái loại sản phẩm từ thịt lợn.